Đã tròn 10 năm, khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Nhờ những giá trị nổi bật toàn cầu.
10 năm qua, công tác bảo tồn phát huy giá trị Hoàng Thành Thăng Long.
Đã để lại nhiều dấu ấn với cách làm bài bản.
Nhờ vậy, di sản này luôn là điểm đến hấp dẫn cho du khách trong nước và quốc tế.
10 năm qua, công tác phát huy giá trị của khu di sản Hoàng Thành Thăng Long thu được kết quả ấn tượng.
Bộ mặt của khu trung tâm Hoàng Thành Thăng Long đã thay ra đổi thịt.
Đó là kết quả của cả quá trình nỗ lực kiên trì bền bỉ của các bộ ngành.
Các cơ quan chuyên môn, các nhà khoa học, các chuyên gia trong nước và quốc tế.
Có thể nói là nhanh, có thể nói là một cái cảm giác như thế, và nó đi từ không đến có. Thế đấy là một cái trưởng thành vượt bậc. 10 năm trôi đi rất là nhanh. Thực sự là chúng ta cũng đã làm được rất là nhiều việc và Hoàng Thành đã thay đổi cái gương mặt so với 10 năm trước đây. Trong quy mô lễ kỷ niệm, một hội thảo quốc tế bàn về lộ trình phát triển cho khu di sản này.
Trong những năm tiếp theo đã được tổ chức.
Sự kiện đã góp phần nhận thức sâu hơn, toàn diện hơn.
Về những giá trị căn bản của khu di sản thế giới Hoàng Thành Thăng Long trên nhiều phương diện.
Như quy hoạch đô thị, kiến trúc cảnh quan, sự giao thoa văn hóa, bảo tồn, phát huy giá trị.
Một mặt là Hoàng Thành phải làm được nhiều hơn nữa, phải hiện hiện được nhiều hơn nữa các cái giá trị vật chất.
Và phi vật chất để công chúng có thể đến trải nghiệm và thấy được, để thích thú.
Và đến nhiều lần, đặc biệt là phải gắn kết với việc giáo dục di sản.
Thì tôi nghĩ cái câu chuyện tích hợp các cái giá trị để tạo ra thành một cái chương trình giáo dục di sản.
Cho học sinh là một trong những cái yêu cầu đặt ra đối với Hoàng Thành Thăng Long.
Với những giá trị nổi bật toàn cầu được hun đúc hơn 10 thế kỷ.
Cùng với những bài học quý trong.
Công tác bảo tồn phát huy giá trị cũng như sự kỳ vọng của công chúng yêu di sản.
Hy vọng khu trung tâm Hoàng Thành Thăng Long sẽ ngày càng khẳng định vị trí.
Là một trong những di sản văn hóa thế giới quan trọng và là điểm đến hấp dẫn của du lịch thủ đô.